Thưa quý vị, trong ngày hôm nay tại rất nhiều tỉnh thành đã liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Tại các bản tin trước, chúng tôi đã đưa tin về 3 vụ cháy lớn tại tỉnh Quảng Ngãi, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Và thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được là tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay cũng đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khách sạn 8 tầng giữa trung tâm thành phố. Trong khi đó tại tỉnh Bắc Kạn, ba ngôi nhà đã bị thiêu rụi hoàn toàn trong sáng nay cũng do cháy nổ. Và thời điểm những ngày cận Tết, việc phòng chống cháy nổ là trách nhiệm đặt ra cho toàn xã hội.
trong khi đó tại tỉnh bắc cạn ba ngôi nhà đã bị thiêu rụi hoàn toàn trong sáng nay cũng do cháy nổ
và thời điểm những ngày cận tết việc phòng chống cháy nổ là trách nhiệm đặt ra cho toàn xã hội
trong khi đó tại tỉnh bắc cạn ba ngôi nhà đã bị thiêu rụi hoàn toàn trong sáng nay cũng do cháy nổ
trong khi đó tại tỉnh bắc cạn ba ngôi nhà đã bị thiêu rụi hoàn toàn trong sáng nay cũng do cháy nổ
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện khói lửa bùng lên ở khu vực chứa đồ trên tầng thượng của khách sạn nên hô hoán cho mọi người bên trong.
Do điểm phát cháy nằm trên cao nên lực lượng tại chỗ không thể tiếp cận dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 đã điều nhiều phương tiện và xe thang đến hiện trường tiếp cận từ nhiều hướng.
Khoảng 30 phút sau đó, vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ cháy chỉ thiêu rụi tài sản ở khu vực tầng trên cùng của khách sạn, không có thương vong về người.
Nguyên nhân vụ cháy cũng đang được làm rõ.